Chắc chắn quý vị đã từng biết đến các loại ma túy với những tên gọi như cỏ Mỹ, cocaine, muối tắm, hồng phiến.
Trong các vụ án mà chúng tôi đã thông tin trong các bản tin thời sự của truyền hình Công an Nhân dân.
Thế nhưng thời gian gần đây trên thị trường đã xuất hiện thêm một số loại ma túy tổng hợp mới.
Với những tên gọi như là trà sữa, kẹo, nước vui.
Mặc dù được gọi với nhiều tên gọi khác nhau như vậy nhưng trên thực tế các loại ma túy này đều là ma túy tổng hợp.
Và phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã đi sâu tìm hiểu để cung cấp làm rõ những tác hại của loại ma túy này.
Cũng như là nguồn gốc xuất xứ từ đâu.
Nhìn bên ngoài những hình ảnh này, ít ai đoán được bên trong vỏ bọc ấy lại là ma túy.
Với những tên gọi như trà sữa, kẹo, nước vui, thực chất vẫn là một loại ma túy tổng hợp có nguồn gốc từ Trung Quốc.
Thời gian gần đây, những loại độc dược trá hình này đang có dấu hiệu rộ lên tại một số thành phố lớn như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Quảng Ninh.
Bản chất của nó thì là ma túy tổng hợp, được sản xuất ra từ tiền chất và hóa chất.
Ban đầu thì nó cũng rất khó khăn, bởi vì là nó như bạn nói đấy, tức là nó đã trà trộn nó dưới những cái danh nghĩa của trà sữa hay là của bánh kẹo hay là có những cái loại thực phẩm khác.
Cho nên là ban đầu thì cũng rất là khó khăn.
Người ta cũng có những lực lượng lầm tưởng tưởng rằng là đó là các loại thực phẩm hoặc là các loại bánh kẹo.
Tuy nhiên nó là ma túy.
Và trên thực tế thì chúng tôi cũng đã có cái tuyên truyền phổ biến đến các cái lực lượng chức năng để có cái cách phát hiện kịp thời, ngăn chặn cái loại vàng.
Gần đây nhất, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Ninh đã bắt quả tang hai đối tượng là Lê Hoàng Thắng và Phạm Cửu Long.
Cùng chú tại thành phố Hạ Long về hành vi mua bán.
Trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 16 lọ ma túy tổng hợp.
Hai loại chất ma túy mới này thì chúng tôi qua quá trình tiến hành điều tra trinh sát thì được các đối tượng cho biết là mới thẩm lậu về trong vòng thời gian vài tháng trở lại đây.
Và thực ra là cả hai loại này chúng tôi mới thu được trong một tháng này.
Trong qua hai cái đấu tranh chuyên án mà thu được trên địa bàn tại thành phố Hạ Long.
Qua giám định của cơ quan chức năng cho thấy, nước vui là một loại ma túy tổng hợp dạng dung dịch, đựng trong những chiếc lọ rất bắt mắt.
Hay một loại ma túy mới nữa đang được giới trẻ ưa chuộng, đó là trà sữa. Đây là loại ma túy dạng bột, có mùi sữa.
Cả hai loại ma túy này khi sử dụng đều hòa cùng nước giải khát Coca, bò húc để uống mỗi khi có nhu cầu, đồng thời cũng làm tăng thêm độ hưng phấn cho người sử dụng. Tác dụng gây ảo giác của nó thì đã được khẳng định và mạnh hơn rất nhiều lần những cái chất khác. Đấy. Từ đấy chúng ta có thể thấy rằng.
Như vậy có thể nhận thấy, ma túy tổng hợp vẫn luôn biến đổi và được sản xuất trá hình dưới nhiều dạng, hình thức khác nhau.
Thực tế này đặt ra những thách thức với lực lượng chức năng trong công tác đấu tranh ngăn chặn.
Qua những vụ việc vừa phát hiện cũng là lời cảnh báo tới các bậc phụ huynh và giới trẻ tránh sa vào bẫy của ma túy dưới những tên gọi như nước vui hay trà sữa.